Thời gian qua trên địa bàn tỉnh Quảng Trị, người dân rất bức xúc trước tình trạng các doanh nghiệp không giữ đúng cam kết trong thu mua.
Để tránh tình trạng này tiếp tục xảy ra vào vụ thu hoạch dứa, tỉnh Quảng Trị đã liên kết chặt chẽ hơn với các doanh nghiệp.
Nhờ vậy mà nhiều hộ nông dân trồng dứa rất phấn khởi bởi sản phẩm được tiêu thụ như là cam kết ban đầu.
Vụ dứa năm nay, công ty cổ phần thực phẩm xuất khẩu Đồng Giao Ninh Bình đã cho người dân trên địa bàn tỉnh Quảng Trị ứng trước tiền giống và phân trồng dứa.
Đợt một này, công ty đầu tư hơn 3 tỷ đồng để thu mua khoảng 800 tấn dứa trên địa bàn tỉnh Quảng Trị. Trên tất cả các cái diện tích của Quảng Trị chúng tôi, kể cả những cái diện tích mà.
Với 150 hectare dứa, năm nay ước tính ban đầu năng suất dứa đạt khoảng 40 tấn trên một hectare.
Tuy nhiên do thời tiết ở Quảng Trị nắng nóng khắc nghiệt nên năng suất dứa có phần sụt giảm.
Còn khoảng 20 tấn trên một hectare.
Công ty Đồng Giao đã về với Quảng Trị và phải nói rằng sự liên kết rất bền vững, chặt chẽ và có tính phân công rất rõ ràng.
Người nông dân phải tạo ra những sản phẩm có chất lượng và người doanh nghiệp sẽ thu mua hết cho bà con nông dân.
Trong cái kế hoạch sắp tới sẽ triển khai nhân rộng khoảng trên 1.000 hecta và xây dựng một cái nhà máy chế biến.
Sau thu hoạch để tạo điều kiện cho người nông dân cũng như doanh nghiệp có khả năng để phát triển.
Được loài cây này trên địa bàn tỉnh.
Trong khi nhiều địa phương khác trên cả nước giá dứa nguyên liệu giảm mạnh nhưng người nông dân ở tỉnh Quảng Trị vẫn được bình ổn giá.
Điều này cho thấy uy tín của doanh nghiệp phải luôn được đặt lên hàng đầu, thể hiện sự liên kết chặt chẽ giữa nhà nông và doanh nghiệp trong tiêu thụ nông sản.